Ba mẹ ai cũng lo lắng cho sức khỏe của con, nhưng dù sao các cháu cũng đã trích ngừa như người lớn đi làm.
Giờ dặn dò cháu thực hiện tốt các nguyên tắc 5K cũng an tâm phần nào.
Bà Nguyễn Đoan Trang, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Nguyễn Du cho biết.
Để chuẩn bị các điều kiện tốt nhất cho việc đón học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Nhà trường đã tổ chức tập huấn cho giáo viên với các bước như đón học sinh, hướng dẫn học sinh sát khuẩn.
Xử lý tình huống khi phát hiện học sinh cũng như đồng nghiệp có biểu hiện ho sốt.
Hướng dẫn học sinh xuống phòng cách ly y tế để theo dõi và phối hợp với y tế địa phương.
Bà Trang cũng cho hay, nhà trường có tổ chức khảo sát thì có khoảng 80% học sinh thông báo sẽ đến trường học trực tiếp.
Còn lại thì vì nhiều lý do chưa thể tham gia vào thời điểm này.
Cũng tổ chức cho học sinh đến trường ngay từ sáng nay, trường Trung học phổ thông Dương Văn Thì.
Thành phố Thủ Đức chia hai khung thời gian vào trường, mỗi khung cách nhau 1 giờ.
Khi vô trường, học sinh thực hiện đo thân nhiệt, rửa tay sát khuẩn ngay tại cổng trường.
Di chuyển theo sơ đồ đến lớp.
Tại lớp, giáo viên chủ nhiệm sinh hoạt với học sinh, lưu ý các nguyên tắc phòng dịch.
Chia nhóm, xếp bàn ghế theo nhóm, khai báo y tế, tập huấn tình huống khi các trường hợp biểu hiện nghi ngờ nhiễm bệnh.
Trong khi đó, một số trường trung học cơ sở, trung học phổ thông khác tại tp hcm sáng nay tổ chức sinh hoạt.
Theo hình thức trực tuyến để hướng dẫn học sinh các quy định về việc di chuyển và khai báo y tế.
Cho việc trở lại trường học trực tiếp chính thức vào ngày 13 tháng mười.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu tiêm mũi 3 vaccine ngừa COVID-19 cho người dân.
Vậy kế hoạch cụ thể sẽ được triển khai như thế nào? Ai sẽ nằm trong nhóm được tiêm mũi 3 đầu tiên?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Từ ngày mười tháng 12, ngành y tế thành phố tổ chức chiến dịch tiêm mũi 3 vaccine ngừa covid mười chín cho người dân.
Giai đoạn đầu, vaccine sẽ được ưu tiên tiêm cho nhóm nguy cơ và tiêm nhắc cho những người đã tiêm mũi 2 sau 6 tháng.
Theo ông Tâm, mũi 3 vaccine ngừa covid mười chín bao gồm cả liều bổ sung và nhắc lại.
Trong đó liều bổ sung là liều vaccine tiếp theo được khuyến cáo cho những người bị suy giảm miễn dịch vừa hoặc nặng.
Sau khi tiêm hai liều cơ bản, khoảng cách ít nhất 28 ngày kể từ ngày tiêm mũi thứ hai.
Liều bổ sung sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên, có tình trạng suy giảm miễn dịch, người cấy ghép tạng.
Ung thư, HIV, đang hoặc đã sử dụng thuốc ức chế miễn dịch trong 6 tháng.
Đã tiêm đủ mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày. Người từ 50 tuổi trở lên được ưu tiên tiêm trước.
Liều nhắc lại là liều vaccine tiếp theo được sử dụng để tăng cường hoặc khôi phục khả năng bảo vệ của hai liều cơ bản.
Mà có thể đã giảm dần theo thời gian, khoảng cách ít nhất 6 tháng kể từ ngày tiêm mũi thứ hai hoặc mũi bổ sung.
Liều nhắc lại được tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng.
Liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 6 tháng.
Nhóm được ưu tiên là người bệnh nền cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Tính đến ngày 9 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện được gần 14,8 triệu mũi vaccine.
Cơ bản hoàn thành trích ngừa hai mũi cho nhóm đối tượng có chỉ định tiêm chủng từ mười hai tuổi trở lên.
Theo lộ trình, đến hết tháng 12.
Thành phố sẽ hoàn tất việc tiêm chủng cho người bệnh suy giảm miễn dịch.
Đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày, tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Dự kiến trong năm 2022, thành phố sẽ tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Theo thứ tự ưu tiên và tiếp tục tiêm cho người suy giảm miễn dịch đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Tiêm nhắc cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên vào cuối năm 2021.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Những trường hợp trước đó tiêm cùng một loại vaccine thì tiêm mũi bổ sung.
Mũi nhắc lại cùng loại đó hoặc vaccine mRNA.
Những người đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Trường hợp tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus AstraZeneca.
Trước kế hoạch tiêm vaccine mũi 3 ngừa COVID-19.
Đã có rất nhiều câu hỏi.
Đặt ra xoay quanh vấn đề này. Một trong số đó là việc tiêm nhắc lại mũi 3 vaccine COVID-19.
Thì sẽ có miễn dịch trong bao lâu?
Câu trả lời sẽ có ngay trong phần tiếp theo của bản tin.
Theo chuyên gia, cần thêm nghiên cứu mới có thể khẳng định được.
Thời gian tồn lưu miễn dịch của mũi 3 vaccine covid mười chín là bao lâu?
Nhưng việc tiêm mũi bổ sung sẽ giúp tăng hiệu quả miễn dịch.
Liên quan đến việc tiêm trộn mũi 3 vaccine COVID-19 là mũi bổ sung và mũi tăng cường.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, mũi nhắc lại có thể sử dụng cùng loại vaccine với liều cơ bản.
Hoặc vaccine mRNA Pfizer Moderna.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine khác nhau thì mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Đối với những người đã tiêm vaccine Verocell có thể tiêm nhắc lại cùng loại đó.
Hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine virus vector.
cũng theo bà dương thị hồng phó giáo sư tiến sĩ dương thị hồng phó viện trưởng viện vệ sinh dịch tễ trung ương cho biết
Tiêm mũi nhắc lại, bổ sung đã được Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo.
Tuy nhiên, các quốc gia đều mới triển khai mũi tiêm này.
Do đó, cần phải có thời gian và nghiên cứu trong tương lai thì mới có thể khẳng định.
Thời gian tồn lưu miễn dịch bảo vệ người được tiêm chủng phòng covid mười chín trong bao lâu?
Tuy nhiên, việc tiêm mũi bổ sung sẽ giúp tăng cường trí nhớ miễn dịch, giúp gia tăng hiệu quả miễn dịch.
Các nhà sản xuất trên thế giới cho biết hiện nay vaccine COVID-19 đang sử dụng.
Có thời gian hiệu lực kháng thể bảo vệ.
Chỉ 6 đến 8 tháng, hết thời hạn này sẽ phải tiêm nhắc lại.
Tiếp tục là những diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội.
Ngay lúc này thì việc cách ly F0, F1 tại nhà hay tập trung vẫn đang gây hoang mang cho người dân thủ đô.
Nhiều người vẫn còn thắc mắc rằng trong khi KF không nhẹ không có triệu chứng đã được ở nhà.
Nếu đủ điều kiện thì việc cách ly F1 hiện mỗi nơi áp dụng một kiểu.
Thậm chí F2 vẫn nhận quyết định cách ly tại nhà 14 ngày.
Ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho biết.
F1 nếu đủ điều kiện sẽ được cách ly tại nhà.
F1 đủ điều kiện ở đây là họ có nhà vệ sinh riêng.
Nếu gia đình có một nhà vệ sinh, nhiều phòng thì F1 vẫn có thể ở nhà và nhà vệ sinh chỉ để F1 sử dụng.
F1 ở riêng một phòng, các thành viên còn lại ở phòng khác và dùng nhờ vệ sinh nhà hàng xóm.
Như vậy, F1 vẫn được cách ly tại nhà mà không phải đi cách ly tập trung.
Nhóm F2 thì hiện nay quận không để ý nữa rồi.
Các văn bản cũng không đề cập đến, thậm chí F1 giờ cũng không để ý nữa rồi mà cần quan tâm F.
Trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho hay, dù cùng Hà Nội nhưng trái với Nam Từ Liêm.
Quận Hoàng Mai lại đang thực hiện biện pháp cách ly khác hẳn.
Chị TH Hoàng Mai trở thành F1 bất đắc dĩ khi F là đồng nghiệp đi chung xe tuyến công ty.
Sau khi biết đồng nghiệp dương tính, chị Hát khai báo với y tế phường lịch sử tiếp xúc, điều kiện sống của gia đình.
Sau đó chị nhận được quyết định đi cách ly tập trung.
Điều người phụ nữ này băn khoăn là cùng là F1, cùng đi chung xe giống như chị, nhưng mỗi địa bàn lại áp dụng một cách khác nhau.
Theo đó thì tại các quận như Đống Đa, Nam Từ Liêm, Ba Đình, Sóc Sơn.
Các quyết định cho F1 thực hiện cách ly tính từ thời điểm tiếp xúc với F đi chung xe công ty.
Trong khi đó, quyết định cách ly của chị Hát lại chỉ ghi ngày bắt đầu thực hiện trùng với ngày ra quyết định cách ly.
Sau 3 ngày đi chung xe mà không có ngày kết thúc cách ly.
Ông Hoàng Việt, Phó Chủ tịch Ubnd phường Lĩnh Nam cho biết.
Thời gian tính thực hiện cách ly do y tế tham mưu căn cứ vào lời khai lịch sử tiếp xúc với các f của F1.
Từ đó đưa ra thời gian thực hiện cách ly.
Vị phó chủ tịch phường cũng mong nhận được sự thông cảm bởi địa bàn phường hiện có 129 F.
Kéo theo đó là F1, F2 rất nhiều, do đó dẫn đến tình trạng có thể trong công tác tổ chức thực hiện sẽ chậm, không thể nhanh.
Chung quan điểm này thì trưởng phòng y tế quận Hoàng Mai Nguyễn Xuân Trung cho biết.
Số ca F tại quận tăng vù vù.
Về cơ bản thì những gia đình đủ điều kiện thì sẽ cho cách ly tại nhà.
Nhưng chính quyền phải giữ.
Vì người dân nhiều khi thực hiện không triệt để.
Với các F2, ông Trung cho biết nếu nhà có F1 thì những người tiếp xúc với F1 là F2.
Thì sẽ làm công tác tuyên truyền ra quyết định cách ly F1 tại nhà thì vận động F2 cùng tuân thủ.
Vì chuyển từ F1 lên F, F2 lên F1 rất đơn giản.
Còn ra quyết định với F2 thực hiện cách ly tại nhà trong tình huống.
Khi F1 có xét nghiệm âm tính thì F2 theo dõi.
Theo quyết định 36, 38 của Bộ Y tế, nếu trong trường hợp tổ chức F2 cách ly tại nhà.
Thì thực hiện trong khi chờ kết quả của F1 thôi.
Khi F1 âm tính thì quyết định F2 cách ly tại nhà cũng hết hiệu lực và y tế phường sẽ thông báo với F2.
Nhưng quả thực bây giờ lực lượng quá mỏng, những lúc này các bạn quá tải nên không thông báo kịp.
Ông Trung phân trần.
Sáng ngày 10 tháng 12, trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Thường Tín, Hà Nội Nguyễn Như Ý cho biết.
Một học sinh lớp 9 của trường trung học cơ sở Minh Cường vừa được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Công bố dương tính COVID-19.
Đó là em DAT sinh năm 2007, ngụ xã Thắng Lợi, huyện Thường Tín.
Ông Ý cho biết từ ngày 7 tháng 12, sau khi học sinh trên có triệu chứng nghi nhiễm covid mười.
Huyện đã yêu cầu trường trung học cơ sở Minh Cường tạm dừng cho học sinh tới trường.
Sau khi xác nhận học sinh có kết quả dương tính COVID-19, lực lượng chức năng đã tiến hành phun khử khuẩn.
Tạm dừng việc học toàn bộ lớp 9 với hơn 100 học sinh trường trung học cơ sở Minh Cường.
Đến nay, toàn bộ.
Mẫu xét nghiệm đã có kết quả âm tính, ông Ý nói.
Trước câu hỏi khi tất cả các mẫu đã âm tính, liệu ngành giáo dục có tiếp tục cho học sinh?
Của trường trung học cơ sở Minh Cường đi học tại trường. Ông Ý bỏ ngỏ khả năng trên.
Hiện nay, chúng tôi vẫn tiếp tục cho học sinh trường này học online để tiếp tục theo dõi diễn biến dịch bệnh.
Ông Ý cho biết thêm.
Trước đó, sáng ngày 22 tháng 11, sau thời gian dài phải học online để phòng dịch COVID-19.
Toàn bộ học sinh khối lớp 9 của 17 huyện, thị xã ngoại thành Hà Nội.
Đã được quay trở lại trường để tiếp tục học trực tiếp.
Chuyển sang những tin tức về dịch COVID-19 trên thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO mới đây đã khuyến nghị những người bị suy giảm miễn dịch.
Hoặc đã tiêm vaccine COVID-19 bất hoạt nên được tiêm liều tăng cường.
Reuters đưa tin Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyên những người bị suy giảm miễn dịch.
Hoặc đã tiêm vaccine covid mười chín bất hoạt nên được tiêm liều nhắc lại.
Khuyến nghị được đưa ra sau khi nhóm chuyên gia tư vấn chiến lược SAGE.
Về tiêm chủng của WHO họp để đánh giá nhu cầu tiêm liều tăng cường ngừa COVID-19.
Phát biểu trong buổi họp báo, Chủ tịch SAGE Alejandro Cravioto cho biết.
Hiệu quả vaccine trước việc ngăn mắc bệnh nặng vẫn được duy trì trong ít nhất 6 tháng.
Tuy nhiên, dữ liệu cho thấy miễn dịch ở người lớn tuổi và những người có bệnh nền bị giảm dần.
Hiện tại chúng tôi tiếp tục ủng hộ phân phối vaccine công bằng.
Và chỉ sử dụng liều tăng cường ở những người có vấn đề về sức khỏe.
Hoặc những người đã tiêm vaccine bất hoạt.
Các giám đốc điều hành của WHO không nêu cụ thể loại vaccine bất hoạt đang được nhắc đến.
Vào tháng 10, WHO đã khuyến cáo những người trên 60 tuổi được chủng ngừa vaccine Sinopharm hoặc Sinovac.
Nên tiêm thêm một liều.
Hiện ba loại vaccine bất hoạt đã được WHO cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Là vaccine do công ty Trung Quốc Sinovac và Sinopharm cùng Bharat Biotech.
nhiều nước đã triển khai tiêm liều tăng cường
Nhiều nước đã triển khai tiêm liều tăng cường cho người cao tuổi và những người có bệnh nền.
Tuy nhiên, những lo ngại về biến thể Omicron khiến một số nước mở rộng việc tiêm nhắc lại sang phần lớn dân số.
Với việc những nước đang phát triển có tỷ lệ tiêm chủng thấp một cách đáng lo ngại.
WHO trong những tháng gần đây đã kêu gọi các nước ưu tiên tiêm các mũi ban đầu thay vì tiêm liều tăng cường.
Một tỉnh ở Nam Phi được coi là vùng tâm dịch bùng phát biến thể Omicron.
có số ca nhiễm COVID-19 giảm trong 4 ngày liên tiếp.
Các chuyên gia Anh nhận định dữ liệu mới là tín hiệu tích cực.
Theo Daily Mail, tỉnh Gauteng, Nam Phi ghi nhận số ca nhiễm mới mỗi ngày tăng vọt.
Kể từ khi phát hiện các ca mắc biến thể Omicron, tăng từ 58 ca từ giữa tháng 11 lên 11.703 ca vào ngày 8 tháng 12.
Giáo sư Christina Pagan đến từ Đại học London của Anh.
Người đã theo dõi sát sao đợt bùng phát biến thể Omicron ở Nam Phi.
Nói số ca nhiễm trung bình 25.
Từ ngày 15 tháng 11, trong 4 ngày gần đây, số ca nhiễm mới đã giảm đáng kể, không còn giữ mức tăng đều đặn.
Với tốc độ tăng 25% mỗi ngày, tỉnh này lẽ ra phải ghi nhận 19.000 ca nhiễm mới.
Nhưng nay chỉ còn hơn 11 ca mỗi ngày và đang giảm dần.
Giáo sư Pagel dự đoán biến thể Omicron có thể đang tự biến mất ở Nam Phi chỉ sau một tháng.
Có tín hiệu tích cực ở Gauteng trong tuần này, có thể số ca nhiễm ở đây đã đạt đỉnh, giáo sư Pagel nói.
Thủ tướng Anh Boris Johnson gần đây cảnh báo Anh sẽ áp dụng phương án B nếu số ca nhiễm COVID-19.
Trong dịp năm mới, đặc biệt là ca nhiễm liên quan đến biến thể Omicron có dấu hiệu tăng mạnh.
Nhưng theo đánh giá của Daily Mail, dựa trên tỷ lệ người nhập viện ở Nam Phi.
Omicron gây bệnh nhẹ hơn các biến thể khác.
Tỷ lệ người nhập viện vì Omicron thấp hơn khoảng 60% so với người nhiễm biến thể Delta.
Mặc dù có những tín hiệu khả quan về mức độ lây lan của biến thể mới.
Tại tâm dịch bắt nguồn Omicron, tình hình tại châu Phi vẫn đang có chiều hướng phức tạp.
Chỉ trong 7 ngày qua, số ca lây nhiễm COVID-19 đã tăng 255% ở châu Phi.
Trong 7 ngày qua, chúng ta đã ghi nhận số ca lây nhiễm COVID-19 tăng gần 255% ở châu Phi.
Số ca lây nhiễm và nhập viện tăng cả ở bệnh viện tư và công.
Nếu xem xét số liệu thống kê 24 giờ qua, số ca nhiễm đã tăng 14.
đây mới chỉ là con số của ngày tám tháng mười hai

Nếu xem xét kỹ, số ca lây nhiễm còn cao hơn.
Ông Thierno Baldé, giám đốc quản lý khu vực về COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Cũng theo Tổ chức Y tế Thế giới, châu Phi đang ở tuần thứ hai kể từ khi phát hiện biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Hiện biến thể này đã lan ra 60 quốc gia trên thế giới, trong đó có 10 nước châu Phi.
Trong số đó, 1.000 ca lây nhiễm biến thể Omicron trên toàn cầu, 46% số ca được phát hiện tại châu lục này.
Nhiều quốc gia trên thế giới đã hạn chế nhập cảnh.
Và tạm dừng các chuyến bay từ miền Nam châu Phi sau khi biến thể Omicron được Nam Phi báo cáo lần đầu tiên cho Tổ chức Y tế Thế giới vào ngày 25 tháng 11.
Và sau đó được tổ chức này xếp vào nhóm biến thể đáng lo ngại.
Những thông tin trên cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.